Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý cho đến thời điểm này.
Bằng thủ đoạn tự giới thiệu quen biết rộng, có mối quan hệ thân thiết với lãnh đạo công an, viện kiểm sát và một số cơ quan trung ương địa phương có thể lo chạy được án.
Một số đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản số tiền hơn 1,3 tỷ đồng của một bị hại trú tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Ba bị can bị khởi tố bắt tạm giam là Nguyễn Văn Sáu, Nguyễn Đắc Minh và Nguyễn Kim Trinh.
Cơ quan điều tra cũng đã áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Lê Đình Khuynh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, thông qua mối quan hệ quen biết, một bị hại của vụ án được giới thiệu gặp Sáu có thể lo chạy án cho mẹ mình.
Người đang bị khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại tỉnh Bắc Giang.
Thông qua Sáu, người này gặp được các đối tượng Minh, Trinh và Khuynh nhờ chạy án.
Từ tháng 12 năm 2023 đến tháng 2 năm 2024, nạn nhân đã chuyển cho các đối tượng trên và nhiều đối tượng khác tổng số tiền 1 tỷ 335 triệu đồng và bị chiếm đoạt.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, cơ quan điều tra thu giữ hai xe ô tô, gần 170 triệu đồng, 12 điện thoại di động các loại cùng một số tài liệu giấy tờ có liên quan đến vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội vừa tiến hành khởi tố vụ.
cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố hà nội vừa tiến hành khởi tố bị can và bắt tạm giam mười một thanh thiếu niên để điều tra về hành vi cướp tài sản
Được biết là các bị can này có tuổi đời còn rất trẻ, chủ yếu chỉ từ 15 đến 17 tuổi.
Cơ quan công an xác định vào đêm ngày 2 tháng 4, nhóm bị can đi trên 4 xe máy mang theo hai tuyếp sắt gắn dao nhọn chạy xe qua nhiều tuyến phố trên địa bàn thành phố Hà Nội với tốc độ cao, lạng lách đánh võng gây mất an ninh trật tự.
Đến khoảng 3 giờ 22 phút ngày 3 tháng 4, cả nhóm gặp hai thanh niên chở nhau trên xe máy ở khu vực phố Trần Quang Khải, quận Hoàn Kiếm.
Ngay lập tức cả nhóm vượt lên áp sát ép xe nạn nhân vào lề đường, sau đó dùng tuyếp sắt gắn dao đâm khiến một người bị thương rồi cướp xe máy bỏ trốn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa vừa phá chuyên án bắt giữ hai đối tượng Hoàng Trung Hiếu tức Hiếu Bao và Nguyễn Công Hùng về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo kết quả điều tra ban đầu, để đối phó với cơ quan chức năng, Hiếu cho những người vay viết giấy vay tiền với số tiền cao gấp đôi so với thực tế.
Nhằm giảm mức lãi suất cho vay dưới mức bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Quá trình hoạt động cho vay lãi nặng, Hiếu đã thuê Nguyễn Công Hùng làm nhiệm vụ đi thu tiền lãi.
Cơ quan công an xác định từ đầu năm 2023 cho đến khi bị bắt thì Hoàng Trung Hiếu đã cho nhiều người trên địa bàn thị trấn Thống Nhất, huyện Yên Định vay.
Với lãi suất khoảng 182,5% một năm, thu lợi bất chính trên 400 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hiếu, lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ nhiều giấy vay tiền và hai khẩu súng.
Thông qua nguồn tin của quần chúng nhân dân, Công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc đã điều tra làm rõ hai đối tượng gây ra hai vụ trộm cắp tài sản tại phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên.
Tại cơ quan điều tra, Dương Tiến Hậu và Khổng Xuân Thu đều trú tại xã Tứ Yên, huyện Sông Lô khai nhận trong các ngày 6 và 9 tháng 4 năm 2024.
đã thực hiện hai vụ trộm cắp điện thoại di động tại khu vực phường Khai Quang.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đã tiến hành khởi tố và bắt tạm giam đối với Dương Tiến Hậu và Khổng Xuân Thu về tội trộm cắp tài sản.
Liên quan đến vụ án loạn luân xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An vừa ra quyết định truy tìm Lê Thanh Kỳ Duyên, 31 tuổi.
Hộ khẩu thường trú tại 191A ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An, nơi tự xưng là Tịnh Thất Bồng Lai.
Duyên là con của Lê Tùng Vân, 92 tuổi và Lê Thu Vân, 67 tuổi. Duyên là người liên quan trong vụ án loạn luân mà cơ quan công an đã tiến hành khởi tố vào ngày 19 tháng 4.
Hiện Duyên chưa rõ ở đâu nên cơ quan công an tổ chức truy tìm để phục vụ công tác điều tra.
Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Long An thông báo những ai biết thông tin về người bị truy tìm là Lê Thanh Kỳ Duyên thì báo ngay cho cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Long An.
Theo địa chỉ 76 Châu Văn Giác, phường 4, thành phố Tân An, tỉnh Long An, số điện thoại 0693 609 113 hoặc 084 272 8599, điều tra viên Trần Minh Hoàng.